hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đặc xá trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới, trại giam Xuân Lộc có 55 hồ sơ.
Theo ban giám thị trại giam Xuân Lộc, việc xét duyệt hồ sơ được tổ chức thực hiện công khai.
Minh bạch, đúng quy định của pháp luật và đã được các tổ thẩm định liên ngành trung ương.
Viện kiểm sát nhân dân các cấp đến trực tiếp giả soát và kiểm tra.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước đề nghị từ nay đến ngày hai tháng 9.
Các trại giam, tạm giam và cơ sở giáo dưỡng trên cả nước cần ra soát lại.
Để đảm bảo không bỏ sót những phạm nhân có đủ điều kiện.
Và tuyệt đối không để lọt những người không đủ điều kiện, tiêu chuẩn được xét đặc xá lần này.
Đồng thời, yêu cầu hội đồng tư vấn đặc xá thực hiện nghiêm pháp luật về đặc xá.
Không được phép để xảy ra bất cứ sai sót hay hành vi tiêu cực nào.
Nếu có phản ánh nào phải xem xét kỹ để không làm ảnh hưởng đến ý nghĩa nhân văn.
Và chủ trương lớn này của Đảng, Nhà nước.
Các địa phương tiếp nhận người đặc xá, thực hiện ngay việc cấp lại căn cước công dân cho họ.
Bố trí công ăn việc làm hướng nghiệp cho người được đặc xá để tái hòa nhập cộng đồng và hạn chế tái phạm.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đã trồng cây lưu niệm tại trại giam Xuân Lộc.
Và trực tiếp đi thăm, kiểm tra bếp ăn, nơi chấp hành án phạt tù của phạm nhân.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc.
Với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị để đánh giá toàn diện các mặt công tác từ đầu năm đến nay.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và các đại biểu đã nghe đại diện Cục Công tác Đảng.
Và Công tác Chính trị Bộ Công an báo cáo tóm tắt về một số kết quả công tác từ đầu năm 2022 tới nay.
Cùng với đó là một số nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và đánh giá cao.
Một số kết quả công tác Đảng và công tác chính trị trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị về một số bất cập còn tồn tại. Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị với tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm, chủ động đề xuất và thực hiện các giải pháp.
Khắc phục một cách hiệu quả trong thời gian tới.
Đồng tình với một số nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm 2022, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tiếp tục bám sát chương trình, kế hoạch hành động của Đảng ủy Công an Trung ương.
Triển khai có hiệu quả một số nhiệm vụ như tham mưu học tập, quán triệt nghị quyết Trung ương 5 khóa 13 của Đảng.
Tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch công tác Đảng, công tác chính trị Công an Nhân dân.
Trong một số lĩnh vực, đẩy mạnh phối hợp với các đơn vị trong Công an Nhân dân, tuyên truyền việc triển khai.
Thực hiện nghị quyết số 12 nqtvk về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả các mặt công tác Đảng và công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Còn tại Đà Nẵng, trong sáng ngày hôm nay, đoàn khảo sát số 2, tổ biên tập xây dựng đề án tổng kết.
Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới do đồng chí Thượng tướng.
Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc.
Với Thành ủy Đà Nẵng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 có ý nghĩa rất quan trọng, đưa ra đường lối tư duy mới, là bước đột phá.
Về lãnh đạo của Đảng đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Để công tác khảo sát có trọng tâm trọng điểm, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu cần tập trung làm rõ.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo, quán triệt tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết, làm rõ hình thức, phương pháp.
Quán triệt triển khai để nghị quyết đi vào cuộc sống, đánh giá thực chất những chuyển biến nhận thức.
Trách nhiệm của cấp ủy chính quyền, cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân về nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
So với thời gian trước. Sau khi nghe lãnh đạo thành phố Đà Nẵng báo cáo kết quả 10 năm triển khai.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 trên địa bàn thành phố, bài học kinh nghiệm và những phương hướng.
Nhiệm vụ trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao tinh thần trách nhiệm cũng như nỗ lực và kết quả.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng gắn với phát triển kinh tế và đảm bảo quốc phòng an ninh.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị thành phố Đà Nẵng khắc phục một số hạn chế, khuyết điểm, khó khăn.
Trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết, đồng thời nhất trí với một số kiến nghị.
Đề xuất của thành phố Đà Nẵng về mục tiêu, quan điểm, phương châm chỉ đạo.
Nhiệm vụ giải pháp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chiều nay, Văn phòng Chính phủ tổ chức họp báo thường kỳ tháng 7, cung cấp thông tin cho báo chí.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng đầu năm. Cũng tại họp báo.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành đã giải đáp làm rõ nhiều vấn đề dư luận xã hội và báo chí quan tâm.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, thay mặt Bộ Công an trân trọng cảm ơn.
Phóng viên các cơ quan báo chí, tổ chức cá nhân và đông đảo quần chúng nhân dân đã chia.
Buồn với lực lượng công an và gia đình ba đồng chí cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, chiều ngày 5 tháng 8 tới, Bộ Công an sẽ tổ chức lễ truy điệu trọng thể.
Cho ba đồng chí tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc ba quốc gia tạm thời chưa công nhận mẫu hộ chiếu mới.
Của Việt Nam, Trung tướng Tôn Sô khẳng định hộ chiếu mới của Việt Nam tuân thủ đúng nội dung.
Trong luật xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam năm 2019, hộ chiếu này thỏa mãn các điều kiện.
Tiêu chuẩn của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO. Hầu hết các quốc gia trên thế giới.